Thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã kéo dài thời gian lọc ảo chung trong tuyển sinh đợt 1 thêm 2 ngày.
Theo đó, thì vào cuối giờ chiều nay các trường sẽ công bố điểm chuẩn đại học năm 2020.
Thời gian công bố từ chiều nay đến trước 17 h ngày 24 tháng 8.
Theo quy định, trước 17 h ngày 6 tháng 9, tất cả các thí sinh trúng tuyển cần xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Nếu thí sinh không xác nhận nhập học sẽ phải đợi xét tuyển bổ sung vào các đợt xét tuyển tiếp theo của các trường đại học.
Theo số liệu công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến hết đợt 1 đăng ký xét tuyển nguyện vọng, có tổng số hơn 660.000 thí sinh hoàn thành nhập nguyện vọng lên hệ thống.